Được kiểm soát tốt, cùng với các chính sách kích cầu của cơ quan chức năng, thì ngành hàng không và du lịch đã có sự phục hồi mạnh mẽ.
Theo ghi nhận vào dịp lễ 10 tháng 3 âm lịch vừa qua thì đã có hàng trăm chuyến bay cùng với hàng chục ngàn lượt hành khách di chuyển.
Theo báo cáo mới đây của Cảng hàng không quốc tế Nội Bài, lượng vận tải hành khách nội địa đã tăng mạnh dịp nghỉ giỗ Tổ Hùng Vương.
Với khoảng 350 lượt chuyến bay và hơn 65.000 lượt khách.
Bên cạnh đó, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 sắp tới dự kiến sẽ có khoảng 400 lượt chuyến bay.
Và khoảng 75.000 lượt khách quốc nội.
Để đáp ứng nhu cầu di chuyển của người dân, các hãng hàng không đã tăng cường tần suất các chuyến bay, kết nối mạng bay nội địa.
Hành khách của các chuyến bay dịp lễ này đa số là khách du lịch đến các địa danh như thành phố Vũng Tàu.
Nha Trang, Đà Lạt, Phú Quốc, Đà Nẵng.
Từ đó, kéo theo những nơi du lịch phổ biến trên cũng đông kín khách trong các ngày nghỉ.
Đây được xem là tín hiệu tích cực và hứa hẹn bùng nổ trong các dịp lễ sắp tới và hè năm nay.
Bộ Công Thương cho biết đang yêu cầu nâng mức từ kiểm tra thường sang mức kiểm tra chặt với nhóm sản phẩm kẹo trứng Kinder Surprise.
Sau cảnh báo từ một số cơ quan về quản lý an toàn thực phẩm quốc tế.
Do một số sản phẩm của công ty Ferrero sản xuất tại Bỉ có khả năng bị nhiễm khuẩn đường ruột.
Tại Việt Nam, trứng Kinder Surprise là sản phẩm đã thông dụng và được bán tại nhiều cửa hàng siêu thị.
Do vậy, sau khi nhận được cảnh báo này, Bộ Công Thương đã chỉ đạo mạng lưới các cơ quan kiểm tra nhà nước.
Về an toàn thực phẩm, rà soát kiểm tra và báo cáo về bộ các sản phẩm tương tự nhập khẩu về Việt Nam.
Có cùng tên, ngày sản xuất và hàng sử dụng như được nêu trong sự cố an toàn thực phẩm trên.
Hiện các siêu thị như Mega Market, Big C, Saigon Co-op đang khẩn trương rà soát trên toàn hệ thống.
Để tìm sản phẩm Kinder Surprise.
Trường hợp phát hiện có bài bán sản phẩm có thể gây ảnh hưởng sức khỏe sẽ ngay lập tức bị ngừng kinh doanh.
Yêu cầu nhà cung cấp thu hồi sản phẩm, phối hợp cơ quan chức năng xử lý vụ việc.
Một thông tin tiêu dùng đáng chú ý khác, đặc biệt dành cho phụ nữ, gần 20 năm qua, công trình nghiên cứu trinh nữ hoàng cung.
Của tiến sĩ dược sĩ Nguyễn Thị Ngọc Trâm liên tục được đào sâu phát triển do liên tục nhiều dòng viên uống được ra đời.
Với nhiều quảng cáo trị khỏi ung thư, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế khuyến cáo người bệnh đọc kỹ về chức năng hỗ trợ của dòng sản phẩm này.
Tại Việt Nam, thống kê tỷ lệ phụ nữ mắc u xơ tử cung ở độ tuổi 35 chiếm 30% và khoảng 60% với độ tuổi 50.
Do đặc thù về chức năng sinh học nên phụ nữ dễ mắc phải loại u sơ này ở nhiều cấp độ.
Do đó, từ năm 2004, khi công trình nghiên cứu về bài thuốc điều trị u xơ tử cung và phì đại lành tính tuyến tiền liệt của dược sĩ.
Tiến sĩ Nguyễn Thị Ngọc Trâm chứng minh được tác dụng thực sự của cây trinh nữ hoàng cung thì nhiều sản phẩm ra đời.
Tuy nhiên, có không ít quảng cáo thổi phồng chức năng của loại thực vật này, khẳng định có thể chữa bệnh như u nang vú ở phụ nữ.
Bệnh u sơ tuyến tiền liệt ở nam giới, ung thư trực tràng.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế khuyến cáo các loại viên uống chiết xuất trinh nữ hoàng cung cùng một số thảo dược khác đang là các dòng sản phẩm chức năng.
Việc bổ sung viên uống này dừng lại ở chức năng hỗ trợ ức chế và thu nhỏ các khối u, tăng cường sức khỏe buồng trứng tử cung.
Phải kết hợp với phác đồ điều trị thì mới có hiệu quả. Cái cây trinh nữ hoàng cung này thì.
Tuy nhiên, cô Trâm cũng đã mất rất nhiều công để nghiên cứu và đã tìm ra những cái giống có cái hàm lượng dược chất để hỗ trợ cái bệnh lý là u xơ cổ tử cung. Công ty True Nature Việt Nam cũng đã kết hợp cùng với công trình khoa học của cô Trâm, cùng với các cái nhà máy có cái dây chuyền sản xuất tiên tiến, có chứng nhận GMP để triển khai phát triển cái sản phẩm. Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cũng như tiến sĩ Nguyễn Thị Ngọc Trâm khẳng định.
Trong quần thể những cây gọi là trinh nữ hoàng cung thì trinh nữ Grilla dùng để chiết xuất thành viên uống.
Có thành phần hóa học và tác dụng chữa bệnh khác với các cây trinh nữ hoàng cung khác.
Do đó, việc tìm kiếm và sử dụng cây trinh nữ hoàng cung làm thuốc cần chú ý tính chính xác để đảm bảo hiệu quả chữa bệnh của nó.
Người mua cũng cần nghiên cứu về thành phần các loại thảo dược chiết xuất chung trong viên uống để tránh các phản ứng phụ ngoài ý muốn.
Sau những phát biểu của lãnh đạo huyện Củ Chi rằng huyện sẽ lên thẳng thành phố rồi thông tin về đại lộ ven sông Sài Gòn.
Nối quận Nhất với Củ Chi chuẩn bị xây dựng, thì nhiều người đã ùn ùn đổ về huyện ngoại thành này mua đất để đón đầu.
Tuy nhiên, đây lại là cơ hội cho những người đã và đang ôm đất, chôn vốn tại khu vực này suốt thời gian dài dịch bệnh vừa qua, có cơ hội tháo chạy.
Rất khó xác minh đâu là tin thật, đâu là tin giả mà dân môi giới cố tình tạo ra để đánh vào tâm lý của những người đang đổ về Củ Chi tìm mua đất.
Nhưng có một sự thật là không ít nhà đầu tư từng vay ngân hàng để đầu tư vào đất Củ Chi do đầu tư từ vài năm trước khi có thông tin phong phanh về dự án đại lộ ven sông Sài Gòn.
Tuy nhiên, do thời gian kéo dài và ảnh hưởng dịch bệnh, sức ép lãi suất vay ngân hàng, cần tiền trang trải các nhu cầu khác.
Họ đang tìm mọi cách lợi dụng thông tin Củ Chi lên thành phố để xả hàng.
Không chỉ Củ Chi, ở nhiều địa phương khác, cơn sốt đất âm ỉ nhưng có vẻ như đất chỉ sốt ở đầu mua, muốn bán lại không hề đơn giản.
Vì vậy, người dân cần cảnh giác trước các chiêu trò của giới cò, đầu nậu để tránh những hệ lụy cho bản thân và gia đình.
Ngành bán lẻ trong nước đang dự báo có đà phát triển mạnh trong thời gian tới, đặc biệt với hỗ trợ từ các nền tảng thương mại điện tử.
Mỗi doanh nghiệp sở hữu khối lượng dữ liệu khách hàng khổng lồ nhưng đang bị phân mảnh và chưa được xử lý tối ưu.
Để gia tăng trải nghiệm người mua sắm.
Do đó, với cạnh tranh từ những nhà bán lẻ khổng lồ đang tiến vào thị trường, yêu cầu cập nhật công cụ trí tuệ nhân tạo để xử lý dữ liệu khách hàng trở thành cấp thiết.
Trong vận hành các nền tảng bán lẻ, trí tuệ nhân tạo có thể giúp ở mọi khâu từ hậu cần cung ứng đến quảng bá và bán hàng.
Ở khâu quảng bá và bán hàng, nơi số dữ liệu người dùng có thể đạt mức hàng chục đến hàng trăm triệu, thì khâu làm sạch và đặt thuật toán càng trở nên quan trọng.
Đây cũng là khâu mà các doanh nghiệp bán lẻ trong nước đang đẩy mạnh đầu tư.
Bởi theo báo cáo xu hướng mua sắm trên sàn thương mại điện tử năm 2022, nội dung do người tiêu dùng tự tạo ra.
Cộng với hành vi mua sắm liên tục thay đổi khi có sự cân nhắc giữa các nền tảng, đang mang lại nguồn dữ liệu khổng lồ và bị phân mảnh.
Yêu cầu các đơn vị bán lẻ trang bị công cụ làm sạch một cách hợp lý.
Để mà AI hoạt động hiệu quả nhất thì nó sẽ phải có một cái lượng data nhất định, vài triệu user một tháng.
Cho cái website chẳng hạn thì nó sẽ đủ để nó phân tích cái đấy.
Để cái việc mà nó hoạt động tốt thì mình sẽ có thể lấy data in và data out, inside và outside.
Thì insight thì mình đã có sẵn và tất nhiên cái sự có sẵn đó mình phải liên tục thay đổi và liên tục gọi là recruit thêm data.
Còn data bên ngoài thì quảng cáo cái đơn vị mà họ có cái gọi là external data.
Thì cũng cũng khá là ok cho những cái giải pháp mà những cái doanh nghiệp mà cần cái giải pháp AI.
Trong giai đoạn phát triển phi mã của song song mạng xã hội và các sàn thương mại điện tử tại Việt Nam từ năm 2015 đến nay.
Xử lý dữ liệu để dự đoán nhu cầu người mua hàng là chìa khóa cạnh tranh cho các sàn thương mại điện tử.
Công nghệ này đã được các ông lớn bán lẻ B2C áp dụng và khá hoàn thiện.
Trải nghiệm của người tiêu dùng trên Amazon hoặc Taobao thuận tiện và đúng nhu cầu bởi các tác.
Tất cả gắn thẻ nhóm mặt hàng và sở thích do trí tuệ nhân tạo xử lý đang tiệm cận được với khách hàng mở ứng dụng.
Bố ông lớn thương mại điện tử từ Việt Nam là Shopee, Lazada, Tiki, Sendo đang trong quá trình nuôi trí tuệ nhân tạo.
Bằng cách cung cấp thông tin hành vi người mua hàng mỗi ngày.
Tuy nhiên, không chỉ lệ thuộc vào bốn gã khổng lồ trong nước, các tập đoàn và công ty bán lẻ có sẵn công nghệ.
Đang bước vào cuộc đua nuôi trí tuệ nhân tạo đó.
Một vấn đề lớn ở đây là dù ở quy mô nào thì nhà bán lẻ vẫn phải chủ động xây dựng đội ngũ xử lý dữ liệu thô.
Bởi hiện có nhiều đơn vị cung cấp công cụ AI để phân tích và biến dữ liệu.
Thành gợi ý cho người tiêu dùng, cho đội ngũ kinh doanh.
Như một hệ thống dữ liệu còn nhiều sạn, bị loãng thì kết quả của AI đưa ra có độ chính xác thấp.
Chắc chắn khi bạn là doanh nghiệp thì không muốn lãng phí tiền vào các công đoạn này.
Do đó, dù nguồn lực và công nghệ của bạn chưa đủ để phát triển đội ngũ AI riêng.
Thì bắt buộc phải có đội ngũ lọc dữ liệu thật tốt để tăng hiệu quả bán lẻ.
2 năm qua, khi giãn cách xã hội giúp gia tăng mạnh mẽ tỷ lệ người tiêu dùng tiếp cận thương mại điện tử.
Thì khái niệm shoppertainment, mua sắm kết hợp giải trí, trở thành xu hướng mới.
Theo Retail Asia năm 2021, thì Shoppertainment sắp trở thành xu hướng mua sắm ở Đông Nam Á.
Có khoảng 82% người mua sắm khám phá ra thương hiệu mới hoặc khác để mua hàng trực tuyến.
Thông qua các video ngắn.
Và 55% người mua hàng đã mua hàng bất ngờ dựa trên những video này.
Mặc dù đã có trong tay danh sách mua sắm.
Điểm giao giữa trí tuệ nhân tạo và shoppertainment chính là nguồn dữ liệu.
Mà người tiêu dùng sáng tạo và gửi về các nền tảng thương mại điện tử.
Người tiêu dùng có ứng dụng mua sắm trực tuyến như một điểm đến thích hợp.
Nơi họ có thể xem livestream, giao lưu với người nổi tiếng.
Chơi trò chơi, săn các ưu đãi và mua sắm.
Từ thói quen mua sắm mới này, nhà bán lẻ ghi nhận được dữ liệu sạch dễ dàng hơn.
Từ đó nuôi trí tuệ nhân tạo tốt để dự đoán được nhu cầu tiếp theo của người mua hàng.
Xu hướng của shoppertainment không nhắm đến doanh thu ngay lập tức.
Mà tạo thêm trải nghiệm cho người mua sắm với nền tảng của bạn.
Bạn có thể thêm mọi loại game vào giao diện dành cho khách hàng.
Bạn có thể dùng trí tuệ nhân tạo để cho người mua quần áo bước vào thực tế tăng cường.
Ngay lập tức nhìn được họ trông ra sao khi mua món hàng đó.
Và nhiều cách giải trí khác khi mua sắm.
Khi dữ liệu người tiêu dùng được xử lý khéo léo, kết hợp với shoppertainment.
Sẽ tăng tỷ lệ trở lại của họ với thương hiệu bạn tạo ra.
Theo Trends Việt Nam, việc nhà bán lẻ muốn giữ chân người tiêu dùng.
Và biến họ thành khách hàng trung thành của mình.
Thì chiến lược mã giảm giá ưu đãi hay mời người nổi tiếng làm thương hiệu.
Sẽ không phải là giải pháp lâu dài.
Cảm tình của người mua hàng khi đến với nền tảng của mình.
Tức chuyển đổi các kênh mua sắm thành một phần quan trọng trong đời sống của người tiêu dùng.
Là lựa chọn đúng đắn hơn.
Hai xu hướng chính của bán lẻ trực tuyến là Shoppertainment và Social Commerce.
Tức thương mại xã hội, đang yêu cầu các nền tảng phải sớm xử lý nguồn dữ liệu khách hàng.
Tiếp đến là đưa vào máy học và sâu hơn là công nghệ deep learning.
Dự báo và đưa ra giao diện mua sắm tiệm cận với nhu cầu người tiêu dùng.
Đang là chìa khóa cạnh tranh để đưa thương mại điện tử Việt Nam.
Đạt được quy mô doanh thu dự báo là 52 tỷ usd vào năm 2025.
Liên quan đến những sai phạm và vướng mắc tại dự án cao ốc dịch vụ du lịch Sơn Thịnh 2.
Và chung cư Sơn Thịnh 3 sau loạt bài phản ánh của chuyên mục Thành phố An toàn.
Mới đây, ông Nguyễn Công Vinh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tiếp tục có buổi làm việc với doanh nghiệp tư nhân.
Sơn Thịnh và cư dân nhằm giải quyết các kiến nghị vướng mắc.
Xung quanh hai dự án đầy tai tiếng này.
Theo công văn số 3940 UBNGVP ngày 4 tháng 4 năm 2022.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Qua đối chiếu với các quy hoạch.
Đang có hiệu lực và đồ án đang thực hiện điều chỉnh thì không có cơ sở.
Để đề xuất đối với việc chuyển đổi từ đất dịch vụ du lịch sang đất ở.
Đối với dự án cao ốc dịch vụ du lịch Sơn Thịnh, số 2 đường Lê Hồng Phong.
Thành phố Vũng Tàu.
Tại buổi tiếp dân ngày 7 tháng 4 mới đây.
Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị doanh nghiệp cần có phương án quản lý tòa nhà.
Thống nhất thành lập ban quản trị.
Sau đó phối hợp cùng cư dân hướng xử lý thống nhất.
Nhằm quản lý vận hành tòa nhà ổn định.
Đúng công năng và hoàn thành các giấy tờ pháp lý cho người dân.
Trước đó, cư dân tòa nhà Sơn Thịnh 2 đã đưa ra hàng loạt bằng chứng.
Chứng minh việc tận thu các khoản phí của doanh nghiệp đang quản lý tòa nhà hiện tại.
Trong khi đó, nhiều sai phạm tại đây không được khắc phục, gây mất an toàn.
Như phòng cháy chữa cháy không đảm bảo, cửa thoát hiểm bị hư hỏng.

Về vấn đề này, giữa cư dân và doanh nghiệp đang có ý kiến trái chiều.
Chưa có sự đồng thuận, thống nhất.
Doanh nghiệp tự lập ra cái ban đó và cũng không có thông qua hội nghị tòa nhà chung cư.
Hay là mời cư dân và chỉ có ra lệnh đóng tiền.
Thì cư dân không biết cái khoản thu đó là doanh nghiệp thu để đưa vào đâu.
Bởi vì doanh nghiệp không hề công khai tài chính, không có minh bạch tài chính.
Cho nên là chúng tôi muốn là nếu mà có doanh nghiệp mà thu phí gì đó.
Phải được sự đồng thuận của cư dân và phải công khai minh bạch tài chính.
Là cái khoản thu đó sử dụng vào mục đích gì, chi phí ra làm sao.
Để cư dân có thể được biết.
Vì đây là căn hộ du lịch nên không thu phí của bà con.
Thật ra là bà con đang thu thay cho những khách lưu trú mà đáng nhẽ bình thường.
Nó là phòng khách sạn thì doanh nghiệp thu trực tiếp của khách đến ở.
Nhưng vì đây là căn hộ du lịch mà bà con lại là người cho thuê căn hộ đó.
Nên là bà con có trách nhiệm thu thay.
Và việc vận hành chi phí của khu căn hộ du lịch, tòa nhà du lịch nó khác với chung cư.
Chúng ta không thể mang hai cái đó đồng nhất. Dịch vụ đến đâu thì giá tương ứng đến đấy.
Cư dân cho rằng việc chuyển nhượng doanh nghiệp tư nhân Sơn Thịnh.
Với giá 1 triệu đồng là trái quy định.
Văn bản số 565/2021 ngày 13 tháng 10 năm 2021 của chi nhánh quận 12.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank.
Gửi cơ quan chức năng của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng thể hiện.
Sacombank hiện là chủ nợ lớn của doanh nghiệp tư nhân Sơn Thịnh.
Với số tiền hơn 510 tỷ đồng.
Đây là khoản tín dụng mà Sacombank cấp để đầu tư cao ốc Sơn Tịnh 2.
Tuy nhiên, quá trình chuyển giao, Sacombank không hề được thông báo.
Và chủ mới của doanh nghiệp Sơn Thịnh đang tìm cách trốn tránh nghĩa vụ trả nợ. Biệt liên quan đến khoản nợ của Sacombank, bởi vì cũng như trong phát biểu trong cuộc họp, Sacombank mới là chủ sở hữu thực sự chứ không phải doanh nghiệp Sơn Thịnh nữa, cũng không phải bà con đâu. Nếu như Sacombank mà đẩy pháp lý đi xa thì sự việc nó nằm ngoài tầm tay của doanh nghiệp, nằm ngoài tầm tay của bà con và nằm ngoài tầm tay của thậm chí là chính quyền địa phương.
Cái giao kết của anh Bình với Sacombank đó là một cái giao kết nó rất chặt chẽ.
Và nó đã hoàn thành.
Cái vấn đề sổ đỏ này thì cư dân chúng tôi cũng đã gửi đơn kiện ra tòa.
Vì nói thật sự như ông chủ doanh nghiệp nói rằng là.
Toàn bộ căn hộ này đã thế chấp và ngân hàng làm chủ.
Nhưng tôi lấy ví dụ như căn hộ của tôi đây.
Tôi mua năm 2011 mà tới năm 2014 ngân hàng mới thế chấp.
Mới nhận cái hồ sơ thế chấp đấy.
Thì cá nhân tôi thấy thế là không hợp lý.
Đó, thì tôi thấy là ngân hàng trong trường hợp này cũng chưa chắc họ đã đúng.
Vì tôi mua từ trước thời điểm thế chấp, làm sao mà tính cái hồ sơ của tôi vào đấy được.
Nhưng mà khi họ thế chấp tôi cũng không hề biết.
Thì cư dân trong trường hợp này là bên thứ ba ngay tỉnh.
Cho nên cái chuyện mà thanh toán nợ ngân hàng như thế nào.
Đấy là việc của doanh nghiệp, không phải việc của người dân.
Về dự án Sơn Thịnh 3, ông Nguyễn Công Vinh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu chỉ đạo.
Trong vòng 15 ngày, các sở ngành liên quan phải trình Ủy ban nhân dân tỉnh về giá đất.
Doanh nghiệp tư nhân Sơn Thịnh phải có phương án hoàn thiện dự án.
Đã được duyệt theo quy định của pháp luật.
Trên cơ sở giá đất, phương án của doanh nghiệp và ý kiến đóng góp của cư dân.
Tỉnh sẽ có thông báo chính thức trong tháng 5 tới.
Và có hướng xử lý tiếp theo đối với dự án này.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong khung giờ này ngày mai.